Thưa quý vị, luật đất đai sửa đổi cần hoàn thiện cơ chế chính sách về tài chính đất đai.
Có chính sách điều tiết chênh lệch địa tô, quy định cụ thể nguyên tắc, phương pháp định giá đất.
Đây là vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm cho ý kiến khi thảo luận tại hội trường.
Về dự án luật đất đai sửa đổi trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay.
Cho rằng vấn đề xử lý chênh lệch địa tô đối với đất đai của người dân đang tiềm ẩn nhiều bất công trong xã hội.
Đại biểu đề nghị luật đất đai sửa đổi lần này cần quy định hướng tới xóa bỏ bất công từ lợi ích do chênh lệch địa tô.
Bằng cách làm rõ nguyên tắc, phương pháp xác định giá đất trong dự thảo luật.
Đất đai là tài sản lớn nhất của quốc gia và để khơi dậy tiềm năng, phát huy cao nhất giá trị nguồn lực đất đai.
Kiên quyết khắc phục tình trạng tham nhũng tiêu cực, khiếu kiện trong đất đai, đầu cơ và sử dụng đất đai lãng phí.
Thì cần phải xử lý được hai vấn đề lớn, đó là chênh lệch địa tô và giá đất.
Tôi đề nghị cơ quan soạn thảo nghiên cứu quy định rõ trong luật mục đích sử dụng đất được dùng làm căn cứ.
Là mục đích đang sử dụng hay là mục đích sử dụng trong tương lai.
Tại điểm D các yếu tố khác ảnh hưởng đến giá đất, tôi đề nghị ban soạn thảo quy định rõ cụ thể các yếu tố khác ảnh hưởng đến giá đất là các yếu tố nào.
Là rất khó xác định giá thị trường.
Là bởi vì chúng ta chưa đưa ra một cái quy trình xác định giá thị trường.
Hoặc chúng ta trong dự thảo luật lần này chúng ta cũng chưa có đưa ra một cái trình tự về lập cái báo cáo tái định cư.
Chúng ta có nêu các bước tái định cư nhưng chúng ta lại chưa quy định là cái nội dung của báo cáo tái định cư nó gồm những cái gì.
Và nó lập ở cái thời điểm nào?
Và nó phải xảy ra là trước khi được xác định giá đền bù là thời điểm nào.
Thành ra là khi chúng ta không quy định rõ cái phần này thì cái việc chúng ta sẽ lúng túng ở trong cái việc mà xác định giá đền bù.
Theo cơ chế giá thị trường.
Cũng như là xác định cái việc mà cuộc sống để đánh giá người ta thế nào là tốt hơn.
Đại biểu đề nghị tiếp tục đánh giá để quy định hoàn thiện các phương pháp xác định giá đất.
Bởi hiện nay, trong 4 phương pháp theo quy định hiện hành có vướng mắc khó khăn, lúng túng trong quá trình thực hiện.
Giá đất là nội dung quan trọng, ảnh hưởng lớn đến tất cả các tổ chức cá nhân.
Cần được phải quy định trong luật để tránh cách áp dụng phương pháp khác nhau dẫn đến giá khác nhau.
Và trở thành nguyên nhân gây tranh chấp khiếu kiện về đất đai.
Đồng thời đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục nghiên cứu cải tiến phương pháp định giá đất.
Bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và nhà đầu tư, bảo đảm thực hiện theo nguyên tắc thị trường.
Khi mà những phương pháp quy định trong dự thảo luật đều là những phương pháp đã áp dụng.
Từ trong Luật Đất đai năm 2013 nhưng chưa giải quyết được vấn đề này.
Ngoài ra, đại biểu đề nghị làm rõ chức năng nhiệm vụ của Hội đồng thẩm định giá đất.
Bổ sung quy định trong một số trường hợp đơn vị tư vấn xác định giá đất trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Có chức năng tư vấn, xác định giá đất và chịu trách nhiệm với kết quả thực hiện.
Nhằm để địa phương chủ động kịp thời quản lý và triển khai thực hiện các dự án ở địa phương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã có văn bản gửi các đơn vị thành viên là Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia.
Công ty mua bán điện, Ban quản lý dự án điện 1, 2, 3, Trung tâm dịch vụ sửa chữa EVN.
Các công ty, nhà máy điện trực thuộc EVN, các ban của EVN yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm tập thể cá nhân để xảy ra thiếu điện.
Nội dung này được EVN chỉ đạo sau khi Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Ủy ban có văn bản về công tác cán bộ tại tập đoàn EVN.
Trong đó có nội dung yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm việc để xảy ra các vấn đề trong điều tiết.
Cung ứng điện và thực hiện chức trách nhiệm vụ trong thời gian qua đối với các cán bộ.
Thực hiện chỉ đạo này, EVN yêu cầu Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia.
Kiểm điểm trách nhiệm tập thể, cá nhân liên quan đến công tác tính toán, dự báo nhu cầu.
Huy động tổ máy điều tiết, điều độ vận hành hệ thống điện, điều hành thị trường điện.
Công ty mua bán điện được giao kiểm điểm trách nhiệm tập thể, cá nhân liên quan đến công tác đàm phán.
Ký kết hợp đồng mua bán điện, giám sát việc thực hiện hợp đồng thanh toán tiền điện.
EVN yêu cầu Ban Quản lý Dự án Điện 1, 2, 3 kiểm điểm trách nhiệm tập thể cá nhân liên quan đến đầu tư xây dựng các công trình nguồn lưới điện.
Trung tâm dịch vụ sửa chữa và các công ty nhà máy điện trực thuộc EVN kiểm điểm trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan đến quản lý.
Vận hành tối ưu tổ máy, việc báo cáo đề xuất cơ chế huy động tổ máy, chấp hành quy trình vận hành, công tác sửa chữa bảo dưỡng.
Các ban khác của EVN được yêu cầu kiểm điểm trách nhiệm tập thể cá nhân về thực hiện chức năng, nhiệm vụ liên quan đến quy hoạch.
Công tác dự báo nhu cầu, kế hoạch vận hành hệ thống điện, thị trường điện, đảm bảo nhiên liệu đầu tư xây dựng, công tác mua sắm thanh toán, việc điều tiết cung ứng điện, tiết kiệm điện.
Tổng giám đốc yêu cầu các đơn vị trực thuộc các ban EVN khẩn trương thực hiện báo cáo EVN kết quả trong ngày 21 tháng 6 năm nay.